Công an tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa bắt khẩn cấp hai đối tượng Nguyễn Thị Thanh Huyền.
Và Nguyễn Văn Tiến về hành vi cùng đồng phạm mua bán trái phép chất ma túy. Vào sáng ngày 30 tháng 1, tại khu vực trạm thu phí Đại Yên, thành phố Hạ.

Các đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Quảng Ninh tiếp tục đấu tranh làm rõ các đối tượng liên quan đến đường dây này.